Liên quan đến vụ xô xát giữa tài xế xe tải và nhóm phượt xảy ra tại xã Cán Tỉ, huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang.
Cơ quan công an đã vào cuộc điều tra sau khi nhận được thông tin và tạm giữ một người trong nhóm phượt.
Trước đó, trên mạng xã hội Facebook lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh xô xát giữa nhóm phượt và tài xế xe tải.
Tại địa phận xã Cán Tỉ, huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang.
Nhóm phượt thủ khoảng 20 người mặc áo mưa xảy ra mâu thuẫn với tài xế xe tải biển kiểm soát Hà Nội.
Lúc này, một số thanh niên trong nhóm phượt cầm mũ bảo hiểm lao lên ghế lái hành hung tài xế.
Số khác dùng đá ném liên tục về phía xe tải.
Lái xe sau đó bất ngờ lùi xe, nhấn ga đâm vào nhóm phượt khiến mọi người bỏ chạy.